trong cơn sông có khả năng xảy ra lốc xoáy nhiệt độ từ hai mươi sáu đến ba mươi hai độ

Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.